Giá thịt lợn bán lẻ tại các chợ và siêu thị tăng liên tục trong thời gian gần đây.
Đã tác động tới tâm lý của người tiêu dùng, hạn chế sức mua.
Theo như ghi nhận trong ngày 26 tháng 11, giá thịt lợn tại các chợ dân sinh ở Hà Nội.
Vẫn tiếp tục ở mức cao, nhiều thực phẩm chế biến từ thịt lợn cũng đã tăng giá.
Một tháng nay, nhiều tiểu thương chỉ chạy chợ với tâm lý giữ mối.
Chứ không mong lời lãi nhiều bởi giá thịt lợn lên quá cao. Bây giờ giá lợn từ đầu năm bây giờ là tăng vào tầm 50 giá lợn. Mà cứ tình hình tăng như này thì bán bọn em là không có lãi mà đa phần là đi để bù lỗ để giữ khách thôi.
Giá trung bình các loại thịt lợn thương phẩm đã lên tới 160 đồng một kg.
Cả người mua lẫn người bán đều đang trong trạng thái rẻ rặt.
Người mua thì ăn ít đi, người bán thì lấy hàng cầm chừng.
So với trước thì tăng 30%. Bán hàng người dân thì ăn ít đi, bán chậm.
Giá thịt lợn tăng kéo theo giá các dịch vụ ăn uống chế biến từ thịt lợn cũng ít nhiều tăng giá theo.
Nếu mà tôi chỉ dám tăng từ từ, không dám tăng nhanh.
Bởi nếu tăng nhanh thì là khách người ta sẽ không mua hàng của tôi.
Và tôi sẽ là bị, nếu mà cứ thịt lợn cứ tăng như này thì tôi sẽ bị lỗ vốn.
Theo đại diện Cục Chăn nuôi Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Giá lợn hơi hiện tại giao động từ 67 đến 69 đồng một kg.
Giá lợn mốc hàm tại chợ và siêu thị tăng cao như hiện tại là do khâu lưu thông.
Vừa sáng nay tôi vừa hỏi CP, Phó Tổng giám đốc trả lời với tôi là bán từ cái loại hai máu nhá, thì bán 67 ngàn một ký.
Còn loại 3 máu thì bán 68.500.
Và Dabaco hiện tại hôm qua và hôm nay là bán 69 ngàn.
Cho nên là cái thực chất ra.
Ví dụ cái giá thịt ở siêu thị hay là ở những cái chợ nó chênh lệch giá tương đối nhiều.
Chứ còn thực chất xuất chuồng thì bây giờ cái giá chung nó như thế.
Cục chăn nuôi cũng cho biết thêm, hiện tượng tăng giá trên một phần do thương lái trước kia thu mua của nông hộ.
Giờ họ không còn nguồn này, trong khi đó lại không tiếp cận được các nguồn của doanh nghiệp.
Nên xảy ra hiện tượng đẩy giá.
Còn trên thực tế, sản lượng thịt lợn có thiếu hụt nhưng không thiếu đến mức đẩy giá lợn như hiện tại.